Từ đó từng cá nhân phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, chấp hành nghiêm quy định trong huấn luyện, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cần tiếp tục tổ chức triển khai huấn luyện nghiêm túc, an toàn, có sự đánh giá phân loại chất lượng theo từng khối, từng hàng, từng cá nhân để điều chỉnh linh hoạt, hợp lý, đảm bảo đều, đẹp, thể hiện sức mạnh và tính chính quy tinh nhuệ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trước mắt là đảm bảo chất lượng tiến độ, cường độ tập luyện, đảm bảo về sức khỏe tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan, chuẩn bị đầy đủ, chu đáo các điều kiện cần thiết phục vụ buổi lễ được trang nghiêm, long trọng.
Bất chấp thời tiết khắc nghiệt của miền Bắc khi thì lạnh buốt, lúc thì lại nắng nóng, gần 2 tháng qua hơn 1.300 cán bộ chiến sĩ, trong đó gần một nửa là các tân sinh viên.
Học viên các trường Công an Nhân dân vẫn hăng say luyện tập đội ngũ đội hình để chuẩn bị tốt nhất cho màn diễu binh diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vào tháng 5 tới.
Đây là dịp để biểu dương lực lượng, đồng thời báo cáo với Đảng, Nhà nước và nhân dân về sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Mặc cho cái nắng, cái.

Để tôn vinh tưởng nhớ những người anh hùng đã hy sinh trong cuộc chiến lịch sử này.
Bản thân tôi cảm thấy vô cùng vinh dự và tự hào khi được lựa chọn tham gia lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời tôi cũng nhận thức được trách nhiệm của mình hết sức lớn lao.
Đây cũng là một cơ hội để tôi học hỏi, rèn luyện bản thân mình.
Trong hơn một tháng tập luyện vừa qua thì bản thân em đã gặp phải một số những khó khăn nhất định.
Nhưng đặc biệt là phải kể đến trở ngại về sức khỏe cũng như là thể lực và kỹ thuật động tác.
Trong những ngày đầu tiên thì việc làm quen với động tác cũng như là tăng cường thể lực là một cái điều không hề dễ dàng đối với bản thân em.
Cũng như là đồng chí đồng đội, đặc biệt là dưới cái điều kiện thời tiết vô cùng khắc nghiệt của miền Bắc.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về tổ chức lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được giao nhiệm vụ triển khai kế hoạch tổ chức huấn luyện 11 khối của lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh diễu hành.
Trong đó có 9 khối đi và 2 khối đứng. Công tác xây dựng kế hoạch, chương trình, giáo án tập luyện được đơn vị chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước đó. Xác định tốt nhiệm vụ được giao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.

Bộ chiến sĩ phải trải qua nhiều bài tập, từ cơ bản tới nâng cao, từ cá nhân tới hợp nhất đội hình. Công tác huấn luyện được chia làm 3 giai đoạn và hiện đang ở giai đoạn thứ hai.
Thời gian huấn luyện thì đã đi được hơn một nửa chặng đường. Trong thời gian tới thì bản thân em cùng các đồng chí đồng đội sẽ còn phải gặp nhiều những khó khăn cũng như là thử thách khác nữa.
Tuy nhiên thì với cái tinh thần trách nhiệm, ý thức và niềm vinh dự tự hào, chúng em xin hứa sẽ đoàn kết một lòng, nêu cao tinh thần vượt nắng thắng mưa để hoàn thành thật tốt.
Cái nhiệm vụ thiêng liêng mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an đã giao phó. Với sự quyết tâm rất cao của cán bộ chiến sĩ đã từng bước vượt qua một khó khăn. Thứ nhất là về thể lực, thứ hai là về cái môi trường tập luyện. Thế và các đồng chí đó đã cố gắng rất nhiều, thì từng bước cái động tác kỹ thuật rồi hiệp đồng giữa hàng với hàng.
Cá nhân với cá nhân là tốt hơn rất là nhiều. Và đến giai đoạn 2 này, có lẽ là chúng tôi bám sát cái chương trình kế hoạch và cái giáo trình đã được lên kế hoạch rất tỉ mỉ cụ thể. Chúng tôi sẵn sàng đến cái thời điểm mà tham gia lễ kỷ niệm 70 Điện Biên Phủ, các khối, các đội hình đều sẽ thể hiện sự đều, đẹp, chính xác và thể hiện sự hồ hởi phấn khởi của đối lực lượng để tham gia cái lễ diễu binh này.
Chính xác và tỉ mỉ, từng động tác và bài tập đều đang được rèn rũa bằng tinh thần tập trung và nghiêm túc nhất.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của các đơn vị.
Cơ quan chức năng, trong đó có Bộ Công an, đảm bảo buổi lễ sẽ diễn ra trang trọng, ấn tượng, thể hiện tinh thần bất khuất của dân tộc và thể hiện sức mạnh hùng tráng của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Tiếp sau đây xin mời quý vị điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua.
Tuần qua tại Hà Nội, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp giáo sư Thomas J. Vallely.
Cố vấn cấp cao của trường đại học Harvard Kennedy, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Bộ Công an Việt Nam rất quan tâm đến các chương trình hợp tác.
Trao đổi chuyên môn với các viện, trung tâm nghiên cứu của Đại học Harvard nhằm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực an ninh mạng và công nghệ mới.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn hai bên sẽ tích cực trao đổi thông tin kinh nghiệm, phối hợp xây dựng các chương trình hỗ trợ, học bổng.
Các khóa đào tạo trong lĩnh vực an ninh mạng và AI đối với hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các hoạt động hợp tác giữa Bộ Công an và Đại học Harvard sẽ là minh chứng cụ thể hóa cho các nỗ lực hành động hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trong bối cảnh hai quốc gia nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Ngày 29 tháng 3, Hội nghị thường niên Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ Nội vụ Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất.
Đã chính thức khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam khẳng định.
Việc tổ chức hội nghị sẽ tạo ra cơ chế hợp tác mới cho lực lượng công an, Bộ Nội vụ ba nước.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Cũng như bảo đảm an ninh trật tự khu vực tam giác phát triển và khu vực ASEAN.
Hội nghị đã ra tuyên bố chung, trong đó các bên nhất trí thúc đẩy hợp tác, phối hợp chặt chẽ đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động phá hoại, chia rẽ mối quan hệ láng giềng truyền thống tốt đẹp giữa ba nước.
Kiên quyết không để bất cứ cá nhân, tổ chức nào lợi dụng lãnh thổ của nước này làm phương hại đến nước kia.
Phối hợp đấu tranh có hiệu quả đối với các hoạt động tội phạm.
Cũng trong ngày 29 tháng 3, chương trình diễn.
Tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chung ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đã chính thức diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng và tổ chức diễn tập phương án là rất thiết thực.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn trong phối hợp thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội tại ba nước, là dịp để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước.
Có thể trao đổi kinh nghiệm, học hỏi lẫn nhau nhằm nâng cao chiến thuật, kỹ thuật và năng lực chiến đấu.
Trong xử lý các tình huống cháy nổ, sự cố tai nạn.
Sau lễ khai mạc, các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước.
Triển khai diễn tập phối hợp xử lý các tình huống về tai nạn giao thông.
Xử lý sự cố rò rỉ hóa chất và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng.
Chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, vụ án dư luận xã hội quan tâm.
Yêu cầu nhiệm vụ này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh khi chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác công an quý 1 năm 2024.
Và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Trên cơ sở những thành tích đã đạt được trong thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ trong quý 2 năm 2024.
Vừa qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác.
Triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì phiên họp giao ban tháng 3 trực tuyến đến 7 địa phương.
Để đánh giá, thúc đẩy các nhiệm vụ của đề án 06 trong tháng 3 năm 2024.
Quý 1 năm 2024, nhiệm vụ trọng tâm tháng.
Và quý 2 năm 2024.
Kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ các nhiệm vụ trọng tâm cần hoàn thành.
Trong đó có việc chuẩn bị nội dung phục vụ sơ kết một năm triển khai công văn số 452 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tháo gỡ các điểm nghẽn của đề án 06, sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 18 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đẩy mạnh kết nối, chia sẻ dữ liệu, phục vụ phát triển thương mại điện tử.
Chống thất thu thuế, bảo đảm an ninh tiền tệ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành bám sát vào các danh mục 28 nhóm dịch vụ công trực tuyến.
Ưu tiên tái cấu trúc quy trình, tích hợp cung cấp trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia năm 2024.
Phát biểu tại buổi lễ khai mạc ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Khối đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội năm 2024 diễn ra sáng ngày 27 tháng 3 tại Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Công an nhấn mạnh việc nâng cao thể chất, rèn luyện thể lực thể thao sẽ góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Ngày chạy Olympic năm nay thu hút gần 2.500 vận động viên là cán bộ chiến sĩ của 57 đơn vị trực thuộc Bộ, Công an thành phố Hà Nội.
Hội viên Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân tham gia.
Thưa quý vị, Sơn La có hơn 274 km đường biên giới tiếp giáp.
Tiếp giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đây cũng là điểm nóng về ma túy.
Để góp phần ngăn chặn và kéo giảm tệ nạn ma túy cũng như là tội phạm ma túy.
Cấp ủy, chính quyền các xã đã tích cực triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và đây là cơ sở để công an các xã có đủ tiềm lực, sức mạnh chuyển hóa ngay từ các bản.
Tiến đến xây dựng địa bàn xã sạch về ma túy.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng lắng nghe phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, là một trong 6 huyện biên giới của tỉnh Sơn La.
Khi thực hiện đề án 135 của Ủy ban nhân dân tỉnh về chuyển hóa xây dựng xã.
Phường thị trấn trên địa bàn tỉnh Sơn La không có ma túy.
Giai đoạn 2023-2025, tầm nhìn đến năm 2030, Công an huyện Yên Châu xác định phải có lộ trình cụ thể.
Tiến hành từng bước thận trọng, củng cố xây dựng địa bàn một cách bền vững, làm đến đâu chắc đến đó.
Bởi nhiệm vụ làm sạch địa bàn đã khó, nhưng giữ sạch địa bàn còn khó hơn.
Câu chuyện tại xã Triềng Pằn, một trong những xã được công nhận sạch ma túy trong nhiều năm liền của huyện Yên Châu.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Hơn 2 hectare xoài giống quả nổi tiếng ở Yên Châu.
Đang nở hoa, hứa hẹn một mùa quả chín ngọt của gia đình ông Lường Văn Trựa, bản Ngùa, xã Chiềng Păn.
Và đó cũng chính là thành quả của niềm tin, sự nỗ lực mà lực lượng công an xã cùng các cơ quan, đoàn thể.
Tạo điều kiện cho con trai ông sau khi chấp hành án phạt tù vì ma túy trở về địa phương.
Được vay vốn theo quyết định 22 của chính phủ, nhanh chóng tái hòa nhập cộng đồng.
Khi mà có cái cho vay vốn rồi ấy thì gia đình cũng rất là mừng.
Tất nhiên là cũng phải có những cái lời khuyên con cháu. Thứ hai nữa là cũng nhắc nhở cháu.
Thế chủ yếu là làm thế nào đó chăm sóc được cái cây trồng cũng đã sắp sửa có thu hoạch rồi.
Thì đấy là cái vừa phấn khởi nhưng mà đồng thời cũng là anh em chúng tôi cũng rất là khuyên răn làm thế nào đó.
Chỉnh chỉnh sửa đến nơi đến chốn.
có công an việc làm ổn định có công an việc làm ổn định có công an việc làm ổn định có công an việc làm ổn định
Chính là cơ sở để những người từng một thời lầm lỗi không tái phạm tội và vi phạm pháp luật.
Đó cũng chính là một trong những giải pháp cốt lõi, lấy phòng ngừa là chính, kiềm chế phát sinh số người nghiện.
Người sử dụng ma túy mới của công an xã Trường Pần trong những năm qua.
Công an xác định là nòng cốt để tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể của xã, cấp ủy chính quyền các bản.
Tập trung vào cái nội dung tuyên truyền.
Vận động nhân dân. Bên cạnh đó chúng tôi cũng làm tốt công tác quản lý địa bàn.
Rà soát cư trú lưu trú để ma túy ở bên ngoài không xâm nhập vào địa bàn xã.
Để đảm bảo làm sao cho nó địa bàn này luôn duy trì.
Và những năm tiếp theo chúng tôi sẽ quyết tâm giữ vững địa bàn là xã Chiềng Pằn này sẽ không có ma túy.
Để giữ sạch địa bàn không ma túy một cách bền vững.
Với vai trò nòng cốt.
Công an xã Triềng Pằn đã xây dựng được hàng chục mô hình.
Tổ liên gia tự quản, tổ an ninh nhân dân, tổ hòa giải.
Các mô hình này đã tạo thành khối liên kết.
Mang lại hiệu quả thiết thực, nhất là trên mặt trận phòng chống ma túy.
Bây giờ là cả xã không có ma túy, huyện bản không có ma túy.
Thì tất nhiên là chúng tôi đã, nếu mà trong 3 năm mà bạn nào mà có ảnh hưởng về ma túy.
Là coi như là cắt hết, không được cái chuột là 5 triệu.
Trên một năm của nhà nước hỗ trợ cho phần ma túy.
Trường Pần là xã đầu tiên của huyện Yên Châu được công nhận nông thôn mới năm 2000.
Tiêu chí về an ninh trật tự được giữ vững chính là bước đệm vững chắc.
Để xã tiếp tục triển khai nhiều giải pháp hướng đến đích nông thôn mới nâng cao.
Góp phần mang lại cuộc sống ngày một bình yên, khấm khá hơn cho nhân dân nơi vùng cao này.
Vâng, đó là câu chuyện ở Chiềng.

Với các xã đang trong quá trình chuyển hóa địa bàn sạch về ma túy.
Quá trình thực hiện, 100% các xã bản biên giới ở Yên Châu nói riêng và Sơn La nói chung.
Đều đã thành lập ban chỉ đạo, huy động tối đa sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác đấu tranh phòng chống và kiểm soát ma túy, xây dựng các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Trong đó, bố trí công an xã chính quy tại 17 trên 17 xã biên giới.
Nhiều đồng chí nguyên là cán bộ công tác tại cơ quan điều tra các cấp.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, bố trí một đồng chí chỉ huy công an xã.
Tham gia ban chấp hành đảng bộ xã, qua đó phát huy mạnh mẽ vai trò của lực lượng công an cơ sở.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Phiêng Khoài là xã biên giới của huyện Yên Châu, địa bàn rộng hơn 21,5 km đường biên giới.
Với nhiều đường tiểu ngạch, có thể khiến tội phạm ma túy lợi dụng hoạt động.
Vì vậy, ngay khi về cơ sở, song song với công tác tuần tra kiểm soát, bám nắm địa bàn.
Lực lượng công an chính quy đã tích cực vận động, tuyên truyền, tranh thủ sự giúp sức của các già làng trưởng bản.
Qua đó phát huy hiệu quả 143 nhóm liên gia tự quản, thành lập 30 tổ an ninh tự quản.
Lắp đặt 30 hòm thư tố giác tội phạm tại các bản.
Các đối tượng thường lợi dụng đường biên giới để thẩm lậu ma túy từ qua biên giới vào Việt Nam.
Để thực hiện tốt cái đề án xã biên giới sạch về ma túy thì công an xã Phiêng Khoài đã tổ chức.
30 buổi tuyên truyền tại 30 bản của xã Phiêng Khoài.
Đồng thời là cho 100% các hộ dân ký cam kết không tái trồng cây thuốc phiện.
Ngoài ra là lực lượng công an xã thường xuyên tổ chức tuần tra tuyến biên giới.
Để đảm bảo không để đối tượng thẩm lậu ma túy vào trong nội địa.
Để nâng cao năng lực điều tra tấn công chấn áp tội phạm ma túy cho lực lượng công an cơ sở.
Các đội nghiệp vụ công an cấp huyện cũng thường xuyên tăng cường công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin, đồng thời tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Trong việc kiểm tra đôn đốc với công an bốn xã biên giới.
Phần đấu đến năm 2025, cả bốn xã biên giới trên địa bàn huyện Yên Châu đều sạch với ma túy.
Theo tiêu chí đánh giá thẩm định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Chúng tôi thường xuyên trao đổi thông tin về các đối tượng, phối hợp.
Thực hiện trong các hoạt động nghiệp vụ và các tổ chức điều tra cơ bản.
Nhằm xác định tuyến địa bàn, đường dây tổ chức đối tượng về ma túy.
Tại địa bàn xã bản biên giới.
Không để hình thành các đường dây, tổ chức, điểm tụ điểm.
Hoặc các đối tượng bán lẻ về ma túy, không để xảy ra tình trạng trồng.
Tái trồng cây có chứa chất ma túy trên địa bàn 4 xã biên giới.
Đồng thời phối hợp tuần tra kiểm soát tại khu vực đường mòn lối mở.
Nhằm ngăn chặn, phát hiện và bắt giữ các đối tượng phạm tội vi phạm về pháp luật.
Cùng với đó, triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trên tuyến cơ sở đã được công an huyện Yên Châu.
Quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, sát sao, từ nâng cao chất lượng.
Đội ngũ cán bộ đến trang bị cơ sở vật chất, phương tiện chiến đấu.
Đặc biệt, phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Chủ động nắm chắc tình hình an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Trong phòng chống và kiểm soát ma túy qua biên giới. Chúng tôi tập trung lực lượng rà soát các đối tượng có biểu hiện.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép ma túy và các đối tượng nghiện, đối tượng sử dụng.
Tôi tiếp tục tuyên truyền đối với các trường học về tác hại của rượu bia thuốc lá.
Rồi vũ khí vật liệu nổ cũng như công tác phòng chống ma túy đối với học đường.
Dẫu còn nhiều khó khăn, nhưng với sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy, chính quyền các cấp huyện biên giới.
Những lá chắn, vùng đệm an toàn, không để ma túy thẩm lậu từ.
Bên kia biên giới từ những xã sạch về ma túy đã được xây dựng.
Góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho đồng bào các dân tộc trên các bản làng.
Nơi vùng biên, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai thiếu trách nhiệm trong công tác chỉ đạo.
Điều hành để kế toán của đơn vị rút ruột ngân sách hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Hồ Văn Điểm, nguyên Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Và bà Đinh Thị Giang, nguyên là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 25, 23 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bà Đỗ Thị Thu Hiền.
Sinh năm 1978, là kế toán của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai về tội tham ô tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, công an tỉnh Gia Lai đã xác định ông Hồ Văn Điểm.
Và bà Đinh Thị Giang đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý sử dụng tiền quỹ phòng.
Chống dịch COVID-19 của đơn vị, từ đó dẫn đến việc Đỗ Thị Thu Hiền đã lợi dụng.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Khi thấy gia đình đăng tải thông tin tìm người mất tích, Khang đã gọi điện nói con họ đang ở.
Campuchia và yêu cầu gia đình phải đưa tiền để chuộc người. Công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Khang.
Sinh năm 2005, ngụ tại tỉnh Khánh Hòa về tội chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ lên mạng xã hội đăng tin nhờ cộng đồng mạng tìm kiếm giúp con trai.
Mất tích. Sau đó gia đình đã nhận được cuộc gọi từ một thanh niên nói con trai bà đang ở.
Campuchia và đề nghị mẹ anh này chuyển 6.000 đô la Mỹ để nhận con. Do không có đủ tiền.
Gia đình xin đưa 3.000 đô la Mỹ. Vào ngày 29 tháng 3, khi nam thanh niên đang nhận 65 triệu đồng.
Tiền chuộc từ người nhà của nạn nhân thì lực lượng công an đã ập đến bắt giữ. Tại cơ quan công an.
Khang khai không biết tung tích con trai của người phụ nữ do thấy thông tin tìm người trên mạng.
Khang đã nảy ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.